Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa ký quyết định thành lập trung tâm tiếp nhận và hỗ trợ hàng hóa thiết yếu.
Phục vụ người dân khó khăn bởi dịch bệnh covid mười chín.
Trung tâm có nhiệm vụ tiếp nhận và quản lý các nguồn tài trợ hàng hóa như lương thực, thực phẩm.
Ủng hộ người dân có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Và lực lượng tham gia thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời, phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và quận huyện rà soát các khó khăn và nhu cầu.
Cần được hỗ trợ của những người nghèo, cận nghèo, những người dân gặp khó khăn.
Do dịch bệnh COVID-19 phải tạm thời nghỉ việc.
Trung tâm phối hợp với Sở Y tế rà soát các khó khăn và nhu cầu cần được hỗ trợ.
Của các bệnh nhân, đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế tại các khu cách ly tập trung.
Bệnh viện giã chiến, bệnh viện điều trị covid mười chín, bệnh viện hồi sức covid mười chín.
Để kịp thời điều phối nguồn hàng hóa và vật tư y tế đến các đối tượng này.
Trung tâm cũng có trách nhiệm kiểm tra giám sát việc điều phối, phân phối nguồn hàng tài trợ.
Đến các đối tượng theo nguyên tắc đúng đối tượng và đúng nhu cầu.